Nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
Đoàn công tác của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng do Thượng tướng Lê Chiêm.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Đã đến dân hoa thắp hương tưởng niệm tại khu mộ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn, Nghĩa trang quốc gia Đường 9.
Thành cổ Quảng Trị và khu di tích thanh niên sung phong đặc biệt ngã ba Đồng Lộc, Hà Tĩnh.
Dâng hoa lễ vật và thắp hương tưởng niệm Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các anh hùng liệt sĩ.
Đoàn công tác của Bộ Quốc phòng bày tỏ lòng thành kính, biết ơn sâu sắc sự hy sinh.
Công lao trời biển của Đại tướng Võ Nguyên Giáp và các anh hùng liệt sĩ đã cống hiến tuổi thanh xuân.
Vì nền tự do độc lập của dân tộc.
Các thành viên đoàn công tác thể hiện sự quyết tâm, tiếp tục học tập.
Noi theo tấm gương sáng vì nước, vì dân và tinh thần cách mạng kiên trung của đại tướng.
Luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết sáng tạo, phát huy tốt phẩm chất bộ đội Cụ Hồ.
Xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.